Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2022 đến nay, Hà Nội liên tục có số ca mắc COVID-19 đứng đầu cả nước.
Hôm nay cũng không ngoại lệ.
Tối ngày 25 tháng 1, Hà Nội ghi nhận 2.957 ca mắc mới.
Đặc biệt đã có thêm 14 ca nhiễm biến thể Omicron trên địa bàn thủ đô.
Quận Gia Lâm tiếp tục có số ca mắc mới nhiều nhất.
Bản tin COVID-19 Hà Nội do Sở Y tế phát đi tối ngày 25 tháng 1 cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 2.957 ca bệnh.
Bệnh nhân phân bổ tại 358 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Gia Lâm 184, Hoàng Mai 140.
Đông Anh 128, Chương Mỹ 118, Đống Đa 107, Nam Từ Liêm 104, Thanh Trì 84.
Số mắc cộng dồn tại Hà Nội từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 117.535 ca.
Theo thông báo của Bộ Y tế, Việt Nam đã ghi nhận 163 ca nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có 14 ca ghi nhận ở Hà Nội.
Tới hết ngày 24 tháng 1, trên địa bàn thành phố có 68.541 trường hợp f.
Đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 142 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 223 ca.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.436 ca.
Hiện tại các cơ sở thu dung điều trị thành phố và cơ sở thu dung quận huyện có hơn 5.800 f.
Giảm mạnh so với tuần trước, số F theo dõi cách ly tại nhà là gần 59.
Hôm qua cũng ghi nhận 18 ca covid mười chín tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Ở Hà Nội là 487 người.
Hà Nội đã tiêm được gần 14,5 triệu liều vaccine cho người dân.
Những ngày gần đây, số lượng người được tiêm mũi ba tăng đáng kể.
Hiện đã có 239.351 người đã tiêm mũi bổ sung.
Và hơn 2,1 triệu người tiêm mũi nhắc lại vaccine COVID-19.
Bản tin tối của Bộ Y tế cho biết, ngày 25 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 15.743 ca nhiễm mới.
Thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 20 tháng 1.
Đến 16 h ngày 25 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 15.743 ca nhiễm mới.
Trong đó có 44 ca nhập cảnh và 15.699 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 1.392 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 10.733 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.956, Đà Nẵng 989, Hải Phòng bảy trăm linh.
Thanh Hóa 685, Hưng Yên 623, Bắc Ninh 560, Bắc Giang 445, Quảng Ngãi 400, Hải Dương 397, Hòa Bình 386, Vĩnh Phúc 385, Bình Định 374, Phú Thọ 370, Bến Tre 352, Nam Định 337, Bình Phước 335, Quảng Ninh 322, Thừa Thiên Huế 305, Đắk Lắk 303, Quảng Nam.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 163 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Hà Nội 14, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 92, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng, Khánh Hòa 11, Long An 1, Quảng Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Kiên Giang 2, Bình Dương 1.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.171.527 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 22 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.164.794 ca.
Trong đó có 1.901.252 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Gồm có tp hcm 512.970, Bình Dương 292.584, Hà Nội 114.384, Đồng Nai 99.717, Tây Ninh 87.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 62.889 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1.904.069 ca.
về số bệnh nhân nặng đặc biệt là một chín trăm linh bốn sáu mươi chín ca

Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.192 ca, thở oxy dòng cao HFNC 637 ca, thở máy không xâm lấn 120 ca, thở máy xâm lấn 634 ca và can thiệp ECMO 19 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 24 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 1, ghi nhận 126 ca tử vong.
Tại tp hcm 5 ca, trong đó có 4 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Sau: Tiền Giang 1, Đồng Nai 1, Ninh Thuận 1 và Hậu Giang 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác, Hà Nội 18, Bà Rịa Vũng Tàu 9, Tiền Giang 9, Vĩnh Long 9, Cần Thơ 8, Hải Phòng 7 ca trong 2 ngày, Đồng Tháp 6, Huế 6 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4, Bình Dương 4, Bình Thuận 4, An Giang 4, Kiên Giang 4, Ninh Bình 3, Trà Vinh 3, Hòa Bình 3, Bình Phước 3, Hậu Giang 3, Cà Mau 3, Đắk Lắk 2, Bắc Ninh 2, Tây Ninh 2, Lào Cai 1, Bắc Cạn 1, Hà Nam 1, Nam Định 1 và Bến Tre 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 148 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.010 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
tử vong trên một triệu dân xếp thứ sáu trên bốn mươi chín xếp thứ ba asean
Trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.